Hà Nội đang trải qua những ngày nắng nóng dữ dội với nhiệt độ ngoài trời lên tới 42 độ C.
Nắng nóng gay gắt suốt cả ngày khiến cho phố đi bộ Hồ Gươm vốn rất nhộn nhịp vào những ngày cuối tuần, nay cũng trở nên vắng vẻ hơn.
Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Hà Nội đang bắt đầu bước vào những ngày nắng nóng đến đỉnh điểm.
Theo ghi nhận của phóng viên, nhiệt độ ngoài trời đo được tại phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm giao động trong khoảng từ 40 đến 45 độ C.
Phố đi bộ vốn là điểm đến quen thuộc của nhiều người dân thủ đô vào dịp cuối tuần.
Những ngày này cũng rất vắng vẻ.
Những du khách có nhu cầu tham quan hồ đều cố gắng chọn những thời điểm buổi sáng sớm hoặc chiều tối để tránh cái nóng gay gắt.
Du khách đến phố đi bộ tại thời điểm nắng nóng gay gắt như thế này hầu hết đều là những người nước ngoài.
Mặc dù rất nắng nóng, nhưng đối với nhiều du khách nước ngoài, đây lại là thời tiết phù hợp để họ tranh thủ đi chơi và tận hưởng khí hậu Việt Nam.
Hôm nay thời tiết rất nóng, nóng quá.
Trước kia thì thời tiết là không tốt, nhưng hôm nay thì nóng nhưng tốt mà, nên em nghĩ không sao.
thời tiết ở hà nội rất nắng nhưng hôm nay thì nóng nhưng tốt mà nên em nghĩ không sao
Hôm nay rất đẹp, dù hơi nóng nhưng vẫn rất phù hợp và không ảnh hưởng gì tới chuyến tham quan của chúng tôi.
Với thời tiết nắng nóng khắc nghiệt, có thời điểm lên tới 45 độ C như thế này.
Người dân được khuyến cáo hạn chế ra đường và làm việc cường độ cao vào những giờ cao điểm nắng nóng.
Đặc biệt người già và trẻ nhỏ, những ngày này cũng cần bổ sung nước và các khoáng chất để bảo vệ cơ thể, giữ gìn sức khỏe.